Ngày 19 tháng 7, đoàn công tác của Ban Kinh tế Trung ương do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu.
đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Bến Tre.
Đoàn công tác cùng lãnh đạo chính quyền địa phương đã đến dân hoa, dân hương.
Tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh Bến Tre thuộc huyện Châu Thành.
Khu lưu niệm nữ tướng Nguyễn Thị Định, huyện Rồng Trôm.
Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trong không khí trang nghiêm, các đại biểu đã dâng hoa dâng hương.
Và dành một phút mặc niệm thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với những công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đã đến thăm, tặng quà gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Khanh.
Và gia đình thương binh 3 trên 4 Đinh Thị Dung cùng chú tại huyện Châu Thành.
Tại đây, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã ân cần thăm hỏi sức khỏe.
Bày tỏ lòng tri ân sâu sắc, đồng thời động viên mẹ và thương binh Đinh Thị Dung.
Tiếp tục sống vui, sống khỏe, luôn là tấm gương cho các thế hệ con cháu học tập noi theo.